Chậm nhất là vào ngày 8 tháng 4, học sinh trường quốc tế Mỹ Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ đi học trở lại.
Và đây là thông tin được cung cấp trong buổi họp báo vào chiều ngày 2 tháng 4.
Do Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm và Trung tâm Báo chí Tp hcm phối hợp tổ chức.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, sau vụ lộn xộn giữa giáo viên chưa được trả lương, bảo hiểm, tiền thuê nhà.
Giáo viên nước ngoài không đến trường dạy học tại trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Sở đã tham mưu thành lập tổ công tác làm việc nhiều lần với nhà đầu tư.
Tuy nhiên không có nhà đầu tư nào vào vận hành trường.
Trước tình hình đó, nhiều phụ huynh đã bày tỏ mong muốn đóng góp kinh phí để cho con tiếp tục học.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết Sở đã tiếp xúc với phụ huynh, ghi nhận có 84,56% phụ huynh đồng ý.
Cho con tiếp tục học tại trường và tham gia hỗ trợ cho nhà trường.
Hiện có hơn 1.000 phụ huynh đồng ý cho con đi học lại, nhưng mới 612 phụ huynh đồng ý là đóng tiền.
Đến ngày 2 tháng 4, các phụ huynh đã đóng thêm 21,7 tỷ đồng, đủ trả lương cho giáo viên tháng 3 năm 2020.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng đề xuất thành lập tổ công tác giám sát hoạt động của nhà trường.
Đồng thời lên phương án tái cấu trúc tài chính để đảm bảo hoạt động lâu dài.